Thời gian qua, những ngôi nhà, chợ được đầu tư xây dựng với kinh phí hàng tỷ đồng rồi bỏ hoang tại khu du lịch sinh thái quốc gia Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum không chỉ gây lãng phí mà còn gây mất mỹ quan đô thị, để lại những hình ảnh xấu đối với khách du lịch trong và ngoài nước.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chợ Con Plong, huyện Con Plong được Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Long Măng Đen làm chủ đầu tư xây dựng, khai thác, quản lý với tổng kinh phí đầu tư khoảng 39 tỷ đồng trên diện tích 3,1 hecta, được khánh thành từ tháng 3 năm 2018, nhưng đến nay lại bị bỏ hoang và trở thành khu vui chơi cho trẻ em.